Tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký Hiệp định Thương mại Tự do và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và các Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình, Phạm Bình Minh cùng lãnh đạo các bộ ngành dự buổi lễ.
Hiệp định Thương mại Tự do và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu đã được Bộ trưởng Bộ Công Thương Việt Nam Trần Tuấn Anh.
Bộ trưởng Bộ Môi trường Kinh doanh, Thương mại và Doanh nghiệp của Romania Stefan Radu Oprea.
Với mức độ cam kết đã đạt được, EVFTA là một hiệp định toàn diện, chất lượng rất cao và bảo đảm cân bằng lợi ích cho cả Việt Nam và EU.
Trong đó cũng đã lưu ý đến tranh lệch về trình độ phát triển.
Các nội dung chính của hiệp định gồm thương mại hàng hóa, lời văn về quy định chung và cam kết mở cửa thị trường.
Quy tắc xuất xứ, hải quan và thuận lợi hóa thương mại, các biện pháp vệ sinh an toàn thực phẩm và kiểm dịch động thực vật.
Hàng rào kỹ thuật trong thương mại, thương mại dịch vụ, đầu tư, phòng vệ thương mại, cạnh tranh, doanh nghiệp nhà nước.
Mua sắm của chính phủ, sở hữu trí tuệ gồm cả chỉ dẫn địa lý, phát triển bền vững, hợp tác và xây dựng năng lực, pháp lý thể chế.
Hiệp định cũng bao gồm cách tiếp cận mới, tiến bộ hơn về bảo hộ đầu tư và giải quyết tranh chấp đầu tư.
Thưa quý vị, như vậy là Hiệp định Thương mại Tự do và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam và Liên minh châu Âu.
EVFTA và IPA đã chính thức được ký kết.
Đây sẽ là cú hích lớn cho xuất khẩu của Việt Nam, mở ra cơ hội phát triển tăng trưởng thương mại vào thị trường 28 nước trong EU.
Có thể nói gần 100% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU sẽ được xóa bỏ thuế nhập khẩu sau một lộ trình ngắn.
Mức cam kết này có thể coi là mức cam kết cao nhất mà Việt Nam đạt được.
Trong các FTA đã được ký kết từ trước tới nay.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh Việt Nam rất vui mừng hợp tác với Liên minh châu Âu.
Ở một nền văn minh tiên tiến, một khối kinh tế phát triển ở phía nam Tây bán cầu hùng mạnh hàng đầu thế giới.
Cũng như mở rộng hợp tác song phương với 28 nước thành viên EU.
Sự liên kết tổng hòa các hiệp định quan trọng này sẽ nâng cánh quan hệ Việt Nam và EU lên tầm cao mới.
Mang tính chiến lược.
Trong bối cảnh chủ nghĩa bảo hộ đang nổi lên, các thách thức an ninh phi truyền thống càng lớn.
Thương mại toàn cầu đối mặt với nhiều khó khăn.
Sự hợp tác hai bên và ký hiệp định hôm nay mang ý nghĩa đặc biệt.
Thể hiện tư duy mạnh mẽ, tầm nhìn chiến lược của cả Việt Nam và EU.
Là hai nền kinh tế mang tính bổ sung cho nhau, cùng hợp tác, cùng có lợi.
Và cùng phát triển.
Hướng về tương lai tươi sáng, đóng góp cho sự phát triển bền vững.
Và cho hòa bình, ổn định và phát triển.
Trong không khí trang trọng hôm nay, thay mặt Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Thủ tướng đã chân thành cảm ơn các nước thành viên EU đã ủng hộ để Việt Nam được bầu.
làm ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Việt Nam cam kết sẽ hợp tác chặt chẽ với EU trong các vấn đề quốc tế và cả Liên Hợp Quốc.
Thủ tướng nêu rõ năm 2020, Việt Nam.
Sẽ đảm nhận vai trò chủ tịch ASEAN, hiệp định EVFTA được coi là khuôn mẫu để các nước ASEAN cùng EU.
Xây dựng một hiệp định thương mại tự do chung giữa hai khối, tạo ra xung lực mới cho hợp tác khu vực.
Tôi tin tưởng Nghị viện châu Âu EP, Nghị viện các nước thành viên EU và Quốc hội Việt Nam.
Sẽ sớm phê chuẩn các hiệp định EVFTA, EVIPA để khi có hiệu lực.
Hai hiệp định quan trọng này sẽ như tuyến đường cao tốc quy mô lớn.
Hiện đại, nối gần hơn giữa EU và Việt Nam.
Và từ đây người dân hai bên dễ dàng hợp tác, giao lưu.
Các doanh nghiệp hai bên có thể tiếp cận thuận lợi thị trường của nhau.
Đặc biệt, doanh nghiệp EU sẽ tiếp cận không chỉ thị trường gần 100 triệu người dân Việt Nam.
Mà cả thị trường các nước ASEAN, CPTPP và các thị trường lớn khác ở khu vực Đông Á.
Góp phần tạo nên xung lực của hợp tác Đông Tây.
Mang đến sự phát triển thịnh vượng của hai khu vực Á Âu và toàn cầu.
Thủ tướng nhấn mạnh việc ký các hiệp định ngày hôm nay mới là bước khởi đầu.
Hai bên cần nỗ lực để quá trình hợp tác thành công.
Việt Nam sẽ ban hành chương trình hành động quốc gia thực hiện hai hiệp định với các nhiệm vụ.
Các biện pháp cụ thể, thực thi đầy đủ các cam kết, triển khai sâu rộng giữa các bộ, cơ quan.
Địa phương, các tổ chức doanh nghiệp và người dân gắn với phát huy sự năng động.
Sáng tạo trong quá trình thực hiện.
Hướng tới mục tiêu xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng phát triển giàu mạnh, hùng cường.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy là Hiệp định Thương mại Tự do và Hiệp định Bảo hộ Đầu tư giữa Việt Nam.
Và Liên minh châu Âu EU đã chính thức được ký kết.
Vâng, đây là một trong những hiệp định thương mại tự do lớn nhất mà Việt Nam từng tham gia.
Được kỳ vọng là sẽ tạo một bước đột phá trong câu chuyện cải cách thể chế hành chính.
Cũng như là phát triển nền kinh tế Việt Nam lên một tầm cao mới.
Khi mà chính thức được thực thi.
Ngay bên cạnh tôi đây lúc này là bà Nguyễn Minh Hằng.
Quyền Vụ trưởng Vụ Kinh tế Đa phương Bộ Ngoại giao.
Bà sẽ có những chia sẻ đối với chúng ta về sự kiện này từ góc nhìn đối ngoại.
Đầu tiên thì bà có thể chia sẻ là sự kiện này thì sẽ góp phần đóng góp vào quan hệ thương mại giữa Việt Nam và EU như thế nào?
Hiệp định, hai hiệp định mà vừa ký kết sẽ có cái đóng góp quan trọng.
Sẽ tạo nên những cái động lực mới để thúc đẩy cái quan hệ kinh tế thương mại đầu tư giữa Việt Nam và EU.
Đây là những hiệp định có mức độ cam kết rất là cao và bao rất là toàn diện.
Bao gồm các lĩnh vực từ thương mại, đầu tư đến các lĩnh vực của phát triển bền vững.
Thì đây nó sẽ là những cái động lực mới để thúc đẩy quan hệ.
Về kinh tế thương mại thì chúng tôi cho rằng là với cái việc hai bên cắt giảm thuế cho nhau ở mức độ rất là cao.
Ví dụ như EU sẽ cắt giảm ngay lập tức khoảng 85% số dòng thuế của Việt Nam.
Tương đương với khoảng 70% kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam vào EU.
Và sau 7 năm thì sẽ cắt giảm 99% số dòng thuế và tương đương với 99% cái kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang EU.
Thì cái điều này nó sẽ góp phần rất là quan trọng để hai bên tăng cường cái thương mại đầu tư.
Với cái hiệp định bảo hộ đầu tư thì nó cũng sẽ tạo cơ hội để hai bên thúc đẩy cái quan hệ đầu tư.
Đặc biệt là Việt Nam thu hút cái đầu tư chất lượng cao từ EU vào Việt Nam.
Và cái hiệp định này nó còn bao gồm cả các cái lĩnh vực về phát triển bền vững.
Như là vấn đề về môi trường, về lao động thì nó cũng giúp cho hai bên thúc đẩy thực hiện các cái mục tiêu về phát triển bền vững.
Thì chúng tôi cho rằng là với việc thực hiện hai cái hiệp định này thì nó sẽ tạo những cái đòn bẩy rất quan trọng.
Để thúc đẩy cái quan hệ kinh tế thương mại đầu tư hai nước và tạo cái đan xen lợi ích lâu dài.
Cái gắn kết giữa hai bên, giữa Việt Nam và EU.
Vậy thì cũng xin được hỏi được rằng là sự kiện này thì góp phần nâng cao vị thế Việt Nam như thế nào?
Chúng tôi cho rằng là việc ký cái hiệp định thương mại tự do với EU là một trong những trung tâm kinh tế hàng đầu trên thế giới.
Nó cũng góp phần quan trọng để tiếp tục nâng cao cái vị thế của Việt Nam.
Thứ nhất là như chúng tôi đã nêu là đây là cái hiệp định mà có cái mức độ cam kết rất là sâu.
Thì với cái việc Việt Nam và EU quyết tâm thúc đẩy cái hiệp định này.
Nó sẽ tạo nên một cái thể hiện một cái quyết tâm của hai bên cùng thúc đẩy cái tự do hóa thương mại và đầu tư.
Cái tự do hóa cái hợp tác thương mại và đầu tư dựa trên luật lệ.
Và nó sẽ góp phần thúc đẩy cái xu thế hợp tác và liên kết kinh tế quốc tế.
Thì đây là cái điều mà các nước đều rất là đánh giá cao trong cái bối cảnh là cạnh tranh thương mại toàn cầu nó tương đối là căng thẳng.
Và cái kinh tế thương mại rồi cái thương mại toàn cầu là có cái xu hướng giảm xuống.
Cái thứ hai, chúng tôi nghĩ rằng là với cái việc ký hiệp định thương mại tự do với EU.
Thì chúng ta cũng đã và việc thực hiện cái hiệp định tự do hóa thương mại.
Với trong cái hiệp hội đối tác và toàn diện xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Và các cái hiệp định mà chúng ta đang đàm phán thì Việt Nam đã đàm phán và đang đàm phán, đã chuẩn bị thực hiện.
Và chuẩn bị phê chuẩn 16 cái hiệp định thương mại tự do.
Thì cái điều này nó cũng tạo góp phần quan trọng để nâng cao cái vị thế của chúng ta.
Chúng ta sẽ được tham gia sâu hơn, trở thành một cái mắt xích quan trọng hơn trong cái mạng lưới liên kết kinh tế toàn cầu.
Và với cái đối tác khoảng 50, 60%, 60 đối tác trên thế giới là chúng ta thiết lập cái quan hệ kinh tế thương mại.